Thông tin mới nhất vụ đối tượng ngáo đá lấy xe cấp cứu bệnh viện gây náo loạn.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lâm Hoàng Nhu, 37 tuổi, trú tại tỉnh Bình Phước.
Để điều tra về các hành vi gồm cướp tài sản, hủy hoại, cố ý làm hư hỏng tài sản.
Gây dối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào trưa ngày 15 tháng 6, Nhu vào siêu thị bên trong bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ.
Và có biểu hiện ngáo đá. Nhu đã lấy ba con dao Thái Lan trong siêu thị và liên tục lớn tiếng.
Công an phường Tân An nhanh chóng đến hiện trường thuyết phục bỏ dao nhưng Nhu vẫn lớn tiếng la lối.
Bất ngờ, Nhu nhảy lên xe cứu thương, nổ máy chạy trên đường nội bộ trong khuôn viên bệnh viện.
Khi Nhu lái xe đến cổng C định chạy ra khỏi bệnh viện, cảnh sát giao thông, cảnh sát 113.
Cùng các lực lượng nghiệp vụ đã truy đuổi theo Nhu qua nhiều tuyến đường trên địa bàn quận Ninh Kiều.
Để khống chế bắt giữ đối tượng. Khi được đưa ra khỏi xe cứu thương, đối tượng vẫn trong tình trạng.
Say ma túy và không tỉnh táo nên được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Kết quả xét nghiệm trong nước tiểu.
Và máu của Nhu có thành phần của ma túy tổng hợp, bao gồm hồng phiến, cần sa và ma túy đá.
Sau khi điều trị hồi phục, Nhu được đưa về cơ quan công an để lấy lời khai phục vụ công tác điều tra.
Thành phố Hà Nội với dân số đông gần 40.000 người nên phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng được coi là.
Một trong những nơi có tình hình an ninh trật tự phức tạp. Để nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tự bảo vệ tài sản của người dân và đảm bảo trật tự ngăn chặn tội phạm. Mới đây.
Công an phường Minh Tuy đã triển khai sáng kiến dán tem phòng chống trộm cắp xe máy.
Trên toàn bộ các khu dân cư trên địa bàn.
Những ngày đầu tiên của tháng 6 này, hàng nghìn đề can mang nội dung ngắn gọn.
Khóa xe đề phòng mất trộm đã được các chiến sĩ công an phường Vĩnh Tuy phối hợp cùng đội viên.
Bảo vệ dân phố, cán bộ cơ sở dán ở các bảng tin, lối ngõ công cộng, cổng các cơ quan, doanh nghiệp.
Trường học và trên chính các phương tiện xe máy của người dân. Sau dịch là kinh tế khó khăn là bắt đầu là các tình hình tội phạm phức tạp, đặc biệt là tội phạm về trộm cắp tài sản và lừa đảo qua mạng.
Chính vì vậy là công an phường Mỹ Tuy đã rất là tâm huyết và có những sáng kiến rất là hay.
Để cảnh báo người dân phòng chống hai loại tội phạm đang rất là nổi cộm trên.
Dễ gây sự chú ý từ màu sắc đến kích cỡ, nhỏ nhất vừa lòng bàn tay, lớn nhất to ngang khổ giấy A4.
Và thông điệp ngắn gọn, dễ nhớ, dễ làm, thể hiện tinh thần trách nhiệm lớn của các lực lượng công an.
Luôn nghĩ, luôn nhắc nhở người dân nâng cao ý thức phòng ngừa.
Người dân sẽ có nhận thức tốt hơn, không quên thông điệp an ninh, an toàn, bảo quản tài sản của chính mình.
Trường hợp mà xảy ra mất xe vào cái thời cao điểm như này cũng rất là thường xuyên xảy ra ấy.
Tem đề can này thì đã giúp chúng tôi tự bảo quản xe của mình tốt hơn.
Và cũng như là chúng tôi nhắc nhở khách cải thiện được cái tình trạng như là.
Thức hơn về bảo quản xe.
Chúng tôi đã nhắc khách hàng rất nhiều nhưng mà gần như không được hiệu quả cao bằng cái việc dán tem tại xe của khách hàng.
Nhìn ra sơ hở để từng bước khắc phục và phải khắc phục bằng được.
Đó là cách làm, quan điểm của công an phường Vĩnh Tuy.
Trước khi hàng nghìn đề can khóa xe đề phòng mất trộm được dán.
Công an phường Vĩnh Tuy đã báo cáo đề xuất Ban chỉ huy Công an quận Hai Bà Trưng chỉ đạo các đội nghiệp vụ vào cuộc.
Công an phường đã có một ý kiến sáng kiến rất hay, tức là phổ biến đến từng người dân làm thế nào để phòng ngừa luôn luôn.
Khoảng 30 phút sau đã dập tắt hoàn toàn ngọn lửa.
Vụ cháy là 4 m hai của lầu 1 và 4 m hai của lầu 2 bị cháy.
Nhiều vật dụng sinh hoạt bị cháy hư hỏng.
Bảo vệ được 172 trên 180 m hai của hai lầu.
Không để cháy lan xuống trệt và hộ dân liền kề.
Công an quận Bình Tân cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hcm.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ án mạng người đàn ông bị đâm tử vong.
Trên địa bàn phường Bình Trị Đông Bê vào sáng nay ngày 24 tháng 6.
Theo thông tin ban đầu, hơn 5 giờ sáng ngày 24 tháng 6.
Người đàn ông ngoài 50 tuổi đứng tưới cây trước nhà trên đường 3A.
Phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Lúc này có một người nam mặc áo xe ôm công nghệ đi bộ đến.
Cầm dao tấn công liên tiếp vào người đàn ông.
Nạn nhân bỏ chạy vào nhà nhưng bị người này đâm gục.
Nghe tiếng tri hô của người trong nhà, hung thủ mới tháo chạy.
Người đàn ông bị thương nhanh chóng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm.
Đến khám nghiệm hiện trường.
Công an đã lấy lời khai những người liên quan, trích xuất camera an ninh.
Quanh các tuyến đường để truy xét hung thủ.
Đến 12 giờ trưa cùng ngày, hiện trường quanh khu vực xảy ra vụ án mạng.
Người đàn ông bị đâm tử vong vẫn được công an cho căng dây phong tỏa.
Của Thủ tướng Chính phủ về việc thành lập, quản lý và sử dụng quỹ phòng chống tội phạm.
Cách đây ít phút tại thủ đô Hà Nội, Bộ Công an, đơn vị thường trực của Ban chỉ đạo.
Phòng chống tội phạm của Chính phủ đã long trọng tổ chức lễ tiếp nhận.
Và phát động ủng hộ Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.
Tới dự buổi lễ có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo 138 Chính phủ.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại buổi lễ, đại diện các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước.
Đã tới trao tài trợ cho Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.
Theo số liệu thống kê, hưởng ứng lời kêu gọi của Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của chính phủ.
Tính đến ngày 24 tháng 6 năm 2022, đã có khoảng 1.800 tập thể cá nhân ủng hộ.
Cam kết ủng hộ Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương với tổng số tiền 205 tỷ đồng.
Đây là nguồn lực xã hội rất lớn để sẻ chia với lực lượng tuyến đầu phòng chống tội phạm.
Với những gia đình không may mất người thân, với những cá nhân bị thiệt hại về sức khỏe.
Trong cuộc chiến với tội phạm, các cá nhân và tổ chức xã hội, doanh nghiệp.
Vẫn có thể tiếp tục ủng hộ cho Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.
Thông qua hình thức chuyển khoản hoặc tài trợ tiền mặt tại văn phòng Bộ Công an.
Có thể thấy trong những năm qua, tình hình tội phạm về trật tự xã hội liên tục được kéo giảm.
Vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra. Điều này đã góp phần quan trọng trong xây dựng xã hội trật tự.
Kỷ cương, an toàn, lành mạnh, tạo điều kiện thuận lợi để người dân, các cơ quan, tổ chức.
Cộng đồng doanh nghiệp yên tâm phát triển sản xuất, kinh doanh, phục vụ có hiệu quả.
Sự nghiệp phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định.
Khen thưởng cho 15 cá nhân điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và có nhiều đóng góp cho công tác phòng chống tội phạm.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Kiên Giang.
Tại buổi làm việc, đại diện Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Kiên Giang đã báo cáo kết quả đạt được.
Trong công tác bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng hậu cần trong thời gian vừa qua, đồng thời có những đề xuất kiến nghị đoàn công tác.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắc còn gặp phải nhằm giúp công an tỉnh Kiên Giang tiếp tục hoàn thành.
Xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao trong thời gian tới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được.
Trên các mặt công tác công an tỉnh Kiên Giang trong thời gian qua, đồng thời yêu cầu trong thời gian tới.
Công an tỉnh tiếp tục đổi mới công tác lãnh đạo chỉ đạo, xây dựng Đảng gắn liền với xây dựng lực lượng.
Công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, nắm chắc tình hình an ninh trật tự địa bàn.
Làm tốt công tác phòng ngừa tội phạm, thực hiện tốt chức năng quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Trong đó chú trọng về nội dung và triển khai thực hiện nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022.
Của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong chuyến thăm và làm việc tại Vương quốc Campuchia, ngày 22.
2 tháng 6, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã chào xã giao.
Ngài Samdech Krolahom Sakheng, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia.
Tại trụ sở Quốc hội Campuchia.
Tại cuộc chào xã giao, Thượng tướng Lương Tam Quang đánh giá cao mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống.
Giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia nói riêng.
Nhấn mạnh chủ trương của Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng việc tăng cường quan hệ hợp tác.
Láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa hai nước.
Sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm, phối hợp bảo đảm an ninh, an toàn cho các sự kiện chính trị quan trọng.
Diễn ra tại Campuchia trong thời gian tới như cuộc tổng tuyển cử và SEA Games 32 diễn ra.
Tại Campuchia trong năm 2022.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia Samdech Krolahom Sakheng nhấn mạnh.
Việc duy trì và tăng cường tiếp xúc cấp cao giữa hai bộ sẽ góp phần củng cố.
Quan hệ hợp tác, giải quyết kịp thời các vấn đề phát sinh.
Trân trọng cảm ơn Bộ Công an Việt Nam đã luôn phối hợp chặt chẽ với Bộ Nội vụ Campuchia.
Chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ, giúp đỡ Bộ Nội vụ Campuchia tổ chức thành công nhiều sự kiện chính trị quan trọng.
Góp phần vào thành công cuộc bầu cử hội đồng xã, phường nhiệm kỳ 5 của Campuchia thời gian qua.
Đồng thời, luôn ghi nhớ và biết ơn quân tình nguyện Việt Nam đã giúp Campuchia thoát khỏi chế độ Khmer Đỏ.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia mong muốn nhân kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Tháng 6 năm 1967, 24 tháng 6 năm 2022, hai bộ sẽ phối hợp tổ chức các hoạt động thiết thực để chào mừng.
Thúc đẩy mối quan hệ hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu và thực chất.